Thời gian qua, huyện ủy Thanh Ba đã chỉ đạo cấp ủy, chính quyền các cấp tiến hành dồn đổi ruộng đất tại địa phương, thu hút và khuyến khích các doanh nghiệp vào thuê đất, chuyển đổi diện tích kém hiệu quả sang trồng các loại cây giá trị kinh tế cao, hình thành nên các vùng chuyên canh sản xuất hàng hóa.
Nằm trong chuỗi dự án đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp, huyện Thanh Ba đã cho công ty cổ phần khoa học và công nghệ nông nghiệp H2 thuê diện tích đất khoảng 86 ha để xây dựng khu nông nghiệp công nghệ cao H2 trồng cây ăn quả có múi.
Và nhà máy chế biến tại xã Đông Thành, trên tổng diện tích đất là 647.300 m2. Công ty sẽ trồng 12.000 cây bưởi, 4.000 cây quýt Đài Loan và xen canh 400.000 hom dứa với công nghệ trồng trọt là cơ giới hóa, sử dụng máy làm đất đa năng kết hợp lên luống, làm cỏ, đào hố trồng cây, dùng hệ thống tưới nhỏ giọt có bù áp của Israel để điều chỉnh lượng nước theo giai đoạn sinh trưởng, kết hợp với phân bón vô cơ tự động.
Phân bón vi sinh hữu cơ, áp dụng công nghệ của Nhật Bản, sử dụng thuốc trừ sâu sinh học an toàn. Nhờ áp dụng công nghệ trồng trọt đảm bảo tiêu chuẩn VietGAP và Global Gap, các cây trồng phát triển nhanh và cải tạo gần như hoàn toàn diện tích đất xấu trước đây.